Ban chỉ đạo về phòng chống dịch xuất huyết và Zika tại thành phố Hồ Chí Minh do bà Nguyễn Thị Thu.
Phó Chủ tịch Ubnd thành phố chủ trì đã tổ chức cuộc họp khẩn và xác nhận.
Thành phố đã tăng số người nhiễm Zika lên con số 38.
Ông Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết tính đến nay thành phố lại tăng thêm 3 ca mới nhiễm virus Zika.
Trong đó có 1 ca ở Bình Thạnh, 2 ca ở quận 2.
Toàn thành phố hiện đã có 13 trên 24 quận huyện có người nhiễm bệnh.
Đáng lưu ý, một nam thanh niên 19 tuổi ngụ tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lên thành phố Hồ Chí Minh thăm người thân tại quận Tân Bình, khi trở về cũng vừa được xác nhận nhiễm virus Zika.